Dự án nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2, nhà máy nhiên liệu sinh học bioethanol Dung Quất, nhà máy đạm Ninh Bình, dự án đạm Hà Bắc, dự án đạm DAP Lào Cai, dự án DAP Hải Phòng, dự án ethanol Bình Phước, dự án ethanol Phú Thọ, dự án nhà máy đóng tàu Dung Quất, dự án liên doanh giữa đối tác mỏ Quý Sa và nhà máy gang thép Lào Cai.
Bức tranh kinh tế của 12 dự án này rất ảm đạm với những khoản lỗ hàng nghìn tỷ hoặc chậm tiến độ hoặc chết lâm sàng.
Có thể kể đến như dự án Đạm Ninh Bình với số vốn đầu tư là 12.000 tỷ đồng, nhưng tính đến cuối năm 2016, con số thua lỗ của dự án này đã là 2.700 tỷ đồng.
Dự án sơ sợi Đình Vũ Hải Phòng PVTech có số vốn đầu tư là 7.000 tỷ đồng nhưng đã dừng hoạt động từ ngày 17 tháng 9 năm 2015 do hết vốn lưu động.
Pvtec không còn kinh phí để thực hiện bảo dưỡng thường xuyên hệ thống máy móc thiết bị.
Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2016, PVTech lỗ lũy kế hơn 3.209 tỷ đồng và dự án tiếp tục âm vốn chủ sở.
Những người chịu trách nhiệm trực tiếp. Và Thủ tướng cũng đã thành lập ban chỉ đạo do một Phó Thủ tướng làm trưởng ban để mà chỉ đạo cái việc khắc phục cái hậu quả này.
Khai tử hay tiếp sức để hồi sinh những dự án này?
Để trả lời cho câu hỏi này hoàn toàn không dễ, vì nếu khai tử các dự án trên thì lãng phí rất lớn, nhưng nếu tiếp tục để dự án hồi sinh thì cũng cần đến một nguồn lực không nhỏ.
Nguồn lực này hoàn toàn không phải nói là có ngay.
Trước những tồn tại và yếu kém của 12 dự án trên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu ra hướng xử lý là các doanh nghiệp cần phải tự cân đối nguồn lực để giải quyết khó khăn.
Thủ tướng nhấn mạnh quan điểm của Chính phủ, nhà nước là sẽ không bỏ tiền vào cứu, không tiếp tục đầu tư tiếp vào dự án.
Thay vào đó, các tập đoàn, tổng công ty chủ động cân đối nguồn lực để giải quyết khó khăn, vướng mắc và chịu trách nhiệm về hiệu quả.
Xử lý số dự án, doanh nghiệp thua lỗ phải ít gây thất thoát tài sản nhà nước và theo nguyên tắc thị trường, không để đổ vỡ ảnh hưởng đến hiệu quả doanh nghiệp khác.
Văn bản đã nêu rõ chỉ đạo của Thủ tướng. Xin kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm được phát sóng.
Quốc hội với Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng, vấn đề này lại được xới lên, lại trở thành nóng hơn bao giờ hết. Và hôm nay đó cũng chính là chủ đề chính trong chương trình Tâm điểm của chúng tôi. Tránh lãng phí đầu tư công, đâu là giải pháp? Và vị khách mời tham dự chương trình của chúng ta ngày hôm nay đó là chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh. Vâng, lời đầu tiên thì xin chân thành cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự chương trình. Dạ vâng. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện. Thưa ông Ánh, trong bối cảnh hiện nay thì vốn đầu tư công được coi là động lực quan trọng cho sự phát triển của nền kinh tế, là một bộ phận không thể thiếu của tổng cầu.
Thế nhưng dường như nó cũng là bầu sữa khiến cho rất là nhiều địa phương hay tổ chức nhìn vào. Vậy ông đánh giá như thế nào về nhận định này?
Trước hết thì chúng ta phải khẳng định cái vai trò của đầu tư công.
Theo luật đầu tư công thì chúng ta có ba cái bộ phận quan trọng nhất.
Đó là cái nguồn vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước, từ nguồn vốn tín dụng ưu đãi đầu tư của nhà nước.
Và một cái phần là cái đầu tư của các cái doanh nghiệp nhà nước.
Và trong đến lượt mình thì trong cái đầu tư công chúng ta có đầu tư từ cái ngân sách trung ương và đầu tư từ cái ngân sách của địa phương.
Do đó thì có thể nói là cái đầu tư công, mà đặc biệt là đầu tư công vào việc xây dựng các cái cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Để phục vụ cho cái việc phát triển kinh tế xã hội chúng ta là đặc biệt cần thiết.
Và đây cũng là đóng một cái vai trò rất là quan trọng.
Đối với các địa phương thì do cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Thì có thể nói là cái nhu cầu về cái đầu tư công cũng là đặc biệt lớn.
Và trong một chừng mực nào đó trong cái thời gian vừa qua, khi mà cái nguồn lực đầu tư công từ ngân sách nhà nước chúng ta.
Kể cả từ ngân sách trung ương cũng như là từ ngân sách địa phương bị hạn chế.
Thì có thể nói là dưới cái tác động của cái cơ chế xin cho thì khá nhiều địa phương cũng có cái tác động là tranh giành.
Cái nguồn vốn đầu tư vốn là hạn chế, hạn hẹp này.
Và chính vì vậy mà chúng ta thấy một cái hiện tượng khá là phổ biến trong cái đầu tư công.
Đó là có thể là người ta hy sinh vấn đề về hiệu quả.
Kéo theo đó là cái đầu tư công của chúng ta thường là dàn trải.
Và thường là sẽ bị kéo dài cái thời hạn, thời gian thực hiện.
Và theo đó thì nó lại bị đội vốn lên do các yếu tố của thị trường.
Và đến lượt mình thì chính những yếu tố đó lại làm cho các dự án đầu tư của chúng ta thiếu hiệu quả.
Và do đó thì tôi cũng rất thích cái từ mà chị vừa dùng.
Tức là nó dường như là một cái bầu sữa ngọt cho không ít các cái địa phương.
Tuy nhiên thì cái vấn đề tức là làm sao sử dụng cái bầu sữa ngọt đó một cách có hiệu quả.
Thì đó chính là cái hạn chế mà chúng ta.
Đã bàn, đang bàn và tôi cho rằng sẽ còn phải bàn tiếp tục trong cái thời gian tới.
Vâng, và đối với câu chuyện sử dụng sao cho hiệu quả.
Thì rõ ràng là trong giai đoạn 2008 đến năm hai nghìn.
Thì vốn đầu tư của chúng ta tăng mạnh.
Thế nhưng mà tăng trưởng GDP thì lại không tương xứng.
Vậy thì nhìn thấy cái sự chênh lệch này, chúng ta có đánh giá được phần nào hiệu quả của vốn đầu tư hay không ạ?
Đầu tư thì nó là một yếu tố cấu thành trong cái tổng cầu.
Và đặc biệt thì với cái bối cảnh của nền kinh tế Việt Nam.
Cũng như là cái đặc thù của chúng ta.
Thì cái đầu tư của khu vực kinh tế nhà nước.
Trong đó có cái nguồn vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Đóng một cái vai trò rất là quan trọng.
Tuy nhiên thì đến cái giai đoạn sau.
Mặc dù là cái tổng vốn đầu tư của chúng ta.
Đã giảm xuống cỡ vào khoảng từ 32 tới 33% GDP.
Tuy nhiên thì cái tốc độ tăng trưởng kinh tế lại lùi xuống chỉ còn khoảng tầm trên 5%.
Và như vậy thì rõ ràng là cái hiệu quả về đầu tư.
Hay nói cách khác là cái tác động của đầu tư tới cái tăng trưởng kinh tế.
Thông qua cái chỉ số ICOR là có cái xu hướng đang tăng lên.
Và theo một số tính toán thì hiện nay nó sẽ đang đứng.
Ở mức vào khoảng là xấp xỉ trên dưới 6.
So với con số khoảng từ thông lệ quốc tế.
Là chỉ đứng ở khoảng từ 4 tới 4,5.
Thì như vậy là chúng ta thấy cái hiệu quả đầu tư chung.
Là nó có cái xu hướng là sụt giảm nếu chúng ta tính như vậy.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thì các phiên chất vấn đặc biệt được quan tâm theo dõi.
Trong đó phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Về vấn đề quản lý đầu tư công là một trong những phiên nóng nhất.
Và nó cũng thu hút sự theo dõi của đông đảo cử tri.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Hàng chục câu hỏi dành cho Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng.
Nhiều vấn đề lớn xoay quanh việc quản lý đầu tư công.
Hiệu quả trong các dự án có vốn đầu tư công.
Khiến cho nghị trường trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Điều này đã cho thấy sự quan tâm rất lớn của các đại biểu Quốc hội.
Đối với việc tránh lãng phí trong đầu tư công.
Không chỉ có thế.
Hầu như các cử tri cả nước đều tập trung theo dõi sát sao phiên chất vấn này.
Nhằm thấy được những nỗ lực của chính phủ về việc này.
Nếu có điều kiện thì không bao giờ chúng tôi bỏ các cái phiên chất vấn. Và tôi cho rằng từ khi mà Quốc hội đã có những cái chất vấn và các bộ trưởng đã xưng là các cái tư lệnh ngành thì đã thực sự vào cuộc chứ không còn chung chung như những vấn đề. Nhưng tôi cũng hết sức cảm thông là hiện nay với một cái vấn đề của một xã hội chúng ta đang đổi mới đi lên.
Thì nhiều vấn đề nó rất là bức xúc.
Nguồn vốn đầu tư công tại Việt Nam được coi là động lực quan trọng.
Cho sự tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội.
Và hỗ trợ hoạt động của các thành phần kinh tế.
Tuy vậy, trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh những đóng góp rất quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội.
Thì việc sử dụng nguồn vốn đầu tư công vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế.
Không hiếm những thông tin trên báo chí về những dự án nghìn tỷ bị lãng phí.
Hay những công trình trọng điểm có vốn đầu tư công liên tục bị đội vốn, chậm tiến độ.
Chính điều này đã khiến cho các cử tri hết sức tâm tư.
Vấn đề về đầu tư công một số cái hạng mục công trình.
Một số cái dự án là vống lên rất nhiều.
Thế mà người ta cũng muốn trả lời là phải trả lời dứt điểm.
Có thể ta đau một lần nhưng mà để mà sửa chữa.
Tuy nhiên, cái sửa chữa này không phải một lúc một chốc mà làm được.
Mà phải cả một thời gian dài mà dẫn đến cái tổn thất của nhà nước rất là lớn.
Trong đó thì có sự đóng góp của nhân dân.
Cử tri chúng tôi rất mong rằng là thôi đau nhưng chúng ta cũng phải làm.
Chính phủ đã quyết liệt thì cũng phải các bộ trưởng cũng phải quyết liệt.
Và phải làm từng việc, từng việc một chứ không phải chỉ trả lời.
Trả lời xong để đấy thì không giải quyết vấn đề gì.
Có thể thấy, kỳ vọng từ cử tri và những câu hỏi và những phiên chất vấn tại Quốc hội.
Không chỉ ở kỳ họp này.
Đã cho thấy sự quan tâm sâu sát của người dân đối với công tác điều hành của chính phủ.
Từ những câu chuyện liên quan trực tiếp đến dân sinh như y tế, khám chữa bệnh, giải cứu lợn.
Cho đến các vấn đề vĩ mô như quản lý đầu tư công.
Chỉ bằng cách thực hiện tốt công tác quản lý.
Các bộ trưởng mới đảm bảo thực hiện những lời hứa của mình trước cử tri.
Thưa chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh.
Rõ ràng là tình trạng lãng phí hay kém hiệu quả trong đầu tư công.
Thì đã diễn ra trong một thời gian quá dài.
Tuy nhiên nguyên nhân của nó.
Dường như là không ai nắm được, hay nói cách khác là không thể chỉ đích danh.
Vậy theo ông thì thực tế nó có khó như những gì chúng ta đang nghĩ hay không?
Tôi cho rằng thực tế thì có lẽ là phải quay lại câu đầu tiên của chương trình mà chị nói.
Tức là biết rồi, khổ lắm, nói mãi.
Chúng ta không phải không biết các cái vấn đề thiếu hiệu quả của các cái dự án đầu tư công.
Chúng ta cũng không phải không biết là nguyên nhân nào dẫn đến cái tình trạng đó.
Và thậm chí chúng ta cũng biết rõ.
Và nhiều trường hợp chúng ta có thể chỉ đích danh là khâu nào do ai.
Mà khiến cho cái việc là đầu tư công của chúng ta nó có cái hiệu quả thấp như vậy.
Nó diễn ra cái tình trạng lãng phí, tình trạng thất thoát.
Thậm chí là tình trạng tham nhũng khá là phổ biến trong cái lĩnh vực đầu tư công.
Kể cả từ cấp trung ương cho đến cái cấp địa phương.
Cũng không ít trường hợp tôi được biết.
Tức là người ta chỉ quan tâm đến cái việc là tạo dựng dự án.
Nhưng cái việc đưa dự án đó vào hoạt động.
Và hoạt động có hiệu quả thì lại ít quan tâm và không đầu tư thích đáng.
Thì đây cũng là cái nguyên nhân.
Và như vậy có thể nói là đó là ba cái nhóm nguyên nhân cơ bản.
Và đi sau đó nó còn hàng loạt các nguyên nhân liên quan về các cái việc thực thi các cái quy định.
Cũng như là đặc biệt liên quan đến cái đội ngũ cán bộ.
Mà chúng ta trực tiếp liên quan đến các cái dự án đầu tư công.
Thì tôi cho rằng đó là những việc mà chúng ta đã biết.
Chúng ta thậm chí biết khá rõ.
Tuy nhiên thì cái hạn chế hiện nay đó là việc chúng ta chưa tìm ra được cái biện pháp hữu hiệu nào.
Để hạn chế cái thất thoát, tham nhũng, cái lãng phí trong cái đầu tư công.
Và thưa ông, ông đã từng nói là cần phải chọn những dự án tử tế mà làm.
Vậy không biết theo ông thì thế nào là dự án tử tế ạ?
Như đã nói thì cái việc mà chúng ta khai thác.
Chúng ta sử dụng các cái nguồn vốn đầu tư công.
Thì nó thể hiện ở các cái dự án đầu tư công một cách rất là cụ thể.
Kể cả những dự án mang tầm quốc gia.
Hay những dự án mang tầm khu vực, vùng.
Và thậm chí là từng cái địa phương một.
Thế thì để những cái dự án.
Mà như cái thuật ngữ tử tế mà như chị vừa nêu ấy.
Thì cá nhân tôi cho rằng cái đầu tiên.
Đó là những cái dự án đó phải được đánh giá một cách toàn diện.
Về cái tác động hay là cái hiệu quả kinh tế xã hội của cái dự án đó.
Tại cái thời điểm mà chúng ta dự định cái dự án đó sẽ hoàn thành.
Thì đây là một cái điểm rất quan trọng và đòi hỏi một cái trình độ.
Một cái năng lực của những người ra cái quyết định.
Khi chúng ta hạ bút ký một cái dự án đầu tư nào đó.
Thì đây là cái tử tế đầu tiên.
Cái tử tế thứ hai đó là chúng ta lựa chọn.
Những cái đối tác, những cái đơn vị mà có thể là vận hành cái dự án đó.
Xây dựng cái dự án đó, triển khai cái dự án đó.
Làm sao mà có cái hiệu quả cao nhất, tránh thất thoát lãng phí.
Và đồng thời là đặc biệt là liên quan đến trang thiết bị máy móc, công nghệ.
Nó phù hợp với cái tiến trình phát triển của công nghệ trên thế giới.
Đó là vấn đề rất quan trọng.
Và cái điểm thứ ba đó là cái sự tử tế.
Ở cái giai đoạn sau khi dự án đã hoàn thành khâu xây dựng.
Và đưa vào cái vận hành.
Thì ở đây nó có hàng loạt các cái yếu tố, kể cả từ yếu tố con người.
Kể cả từ yếu tố quản lý cho đến cả cái yếu tố về các cái nguồn lực tài chính.
Và thậm chí có cả những cái yếu tố chúng ta phải tính toán.
Về cái sự thay đổi của cái môi trường kinh tế.
Của các yếu tố thị trường trong nước và ngoài nước.
Tác động tới cái dự án đó để mà có những phương án điều chỉnh thích hợp.
Do đó thì tôi cho rằng nói tử tế của cái dự án.
Thế nhưng mà rõ ràng thì cái tính tử tế đó nó liên quan tới những cái người.
Có liên quan một cách trực tiếp và gián tiếp.
Tới mỗi một cái dự án đầu tư công.
Thì có như vậy chúng ta mới hy vọng là có thể sử dụng cái nguồn vốn đầu tư công.
Hiện nay đang rất là eo hẹp, làm sao nó có hiệu quả nhất.
Và nó phát huy cái tác dụng phát triển cái kinh tế xã hội.
Và chúng ta phải đặt mỗi một dự án đó là đặt cái lợi ích quốc gia.
Lợi ích cái dân tộc lên hàng đầu.
Thì lúc đó chúng ta mới hy vọng là sẽ lựa chọn được những dự án đầu tư.
Triển khai được những dự án đầu tư và khai thác được những dự án đầu tư công.
Cách hiệu quả nhất.
Vâng, tôi cũng hy vọng rằng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có nhiều hơn.
Những dự án tử tế để đầu tư công không còn bị lãng phí.
Vâng, một lần nữa thì cũng xin chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vốn đầu tư công chắc chắn không phải là bình sữa miễn phí.
Nó càng không phải là thứ để các địa phương hay tổ chức trông mong vào đó.
Rồi chẳng quan tâm đến hiệu quả và sự hữu dụng của nó đối với xã hội.
Trong bối cảnh ngân sách nhà nước đang eo hẹp như hiện nay.
Việc sử dụng có hiệu quả, quản lý có hiệu quả và đầu tư có hiệu quả.
Là con đường duy nhất.
Nhưng làm thế nào để hiện thực hóa điều đó thì con đường này lại dường như quá dài.